Trong hôm nay và ngày mai, thời tiết tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Tiếp tục duy trì trạng thái mát mẻ, ban ngày đôi lúc có nắng.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến ở mức là 26 hai mươi 29 độ, có nơi cao hơn.
Sao đến ngày 15 thì mưa sẽ tiếp tục giảm nhanh.
Đồng thời nền nhiệt độ sẽ có xu hướng tăng dần khoảng từ 1 cho đến 2 độ mỗi ngày.
Tại khu vực Tây Bắc Bộ, trong 2 ngày tới vẫn có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có nơi có lượng mưa khá.
Do vẫn còn tồn tại hình thế gây mưa hội tụ gió trên mực 5.000 m.
Sau đó thì mưa giảm dần, nền nhiệt trên khu vực vì vậy mà cũng đà tăng dần.
Cao nhất ngày mai ở mức là 27 ba mươi độ và tăng nhẹ trong những ngày tiếp theo.
Trong những ngày tới thì khu vực miền Trung, suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Mưa cũng giảm hẳn, quay trở lại với trạng thái là ít mưa và nhường chỗ cho vùng áp thấp nóng.
Từ phía Tây phát triển và mở rộng nên nhiệt độ có xu hướng tăng đáng kể.
Đêm nay và ngày mai giao động ở mức là 21 ba mươi hai độ.
Và sau đó sẽ tiếp tục tăng khoảng 2 cho đến 3 độ những ngày tiếp theo.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong hôm nay cũng như là 3 ngày tới.
Cũng nằm trong xu hướng giảm mưa và có nắng gián đoạn với mức nhiệt tăng dần mỗi ngày.
Đêm hôm nay và ngày mai giao động ở mức là 24 đến 33 độ và sẽ tiếp tục tăng trong 2 ngày tiếp theo.
Khu vực Tây Nguyên, trong thời gian tới thì chịu tác động của gió Tây Nam có cường độ yếu.
Nên về chiều tối và đêm sẽ có thể xuất hiện mưa, mưa rào nhẹ giải rác và có nơi có rông.
Đề phòng có sấm sét và.
Gió giật mạnh đi kèm trong cơn rông.
Vào ban ngày thì trời có nắng với mức nhiệt là 30 ba mươi ba độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, trong hôm nay cũng như là thời đoạn 3 ngày tới.
Tiếp tục chịu tác động của gió mùa Tây Nam nên có mưa rông vào lúc chiều tối.
Còn ban ngày thì khu vực này có nắng gián đoạn với nền nhiệt độ trên khu vực là.